Thưa quý vị, sau 6 tháng bị giam cầm bóc lột nơi xứ người, nhiều thiếu nữ ở vùng cao của tỉnh Quảng Ngãi đã được công an xã giúp đỡ trở về đoàn tụ cùng với gia đình.
Chỉ vì nhẹ dạ tin vào những lời hứa hẹn việc nhẹ lương cao, nhiều thiếu nữ đã phải trở về trong nước mắt và những nỗi ám ảnh khôn nguôi.
Hồ Thị Lê ở xã Trà Bùi, huyện Trà Bồng vẫn còn ám ảnh kinh hoàng nhớ lại những ngày tháng ở Campuchia.
Vì nghe lời rủ sang Campuchia tìm kiếm công việc nhẹ lương cao, Lê đã bị nhốt trong những khu nhà, ép làm việc và luôn bị đánh đập trích điện.
Người mẹ này không nghĩ sẽ gặp lại con gái Đinh Thị Ngân.
Ban đầu, người con gái gọi điện về báo qua nước ngoài làm việc, nhưng vài hôm con gái gọi điện hốt hoảng cầu cứu mẹ chuộc về.
Trước đó, hai thiếu nữ Hồ Thị Lê và Đinh Thị Ngân được nhóm người đưa ô tô trở lên Tây Ninh, vượt biên sang Campuchia.
Cả hai nạn nhân bị ép làm nhiệm vụ lừa các nạn nhân là người Việt chuyển tiền vào tài khoản để được hưởng hoa hồng.
Mỗi ngày làm việc trên 15 giờ đồng hồ, muốn được về nước thì phải bỏ 300 triệu đồng.
Công an xã Trà Bùi biết đã tìm cách liên hệ qua tin nhắn với nạn nhân và hướng dẫn nạn nhân cách trốn thoát.
Chúng tôi đã hướng dẫn cho gia đình và tìm cách liên lạc với hai em.
Sau khi liên lạc được khoảng 2 ngày sau thì chúng tôi kết nối được Zalo với nạn nhân.
Thông qua việc kết nối Zalo đó thì hướng dẫn cho gia đình.
Và chúng tôi cũng trực tiếp hướng dẫn Zalo qua cho nạn nhân để mà cách liên hệ đối với các cơ quan của Việt Nam ở bên đó, bên Campuchia.
Cũng như là hướng dẫn các em tìm cách để mà trốn thoát.
Lãnh đạo công an huyện Trà Bồng và chính quyền địa phương xã Trà Bùi cũng đến thăm hỏi, tặng quà động viên gia đình nạn nhân.
Và sẽ tạo điều kiện thuận lợi, đồng thời hỗ trợ tốt nhất cho hai em ổn định cuộc sống.
Đối với địa phương là tăng cường lãnh đạo chỉ đạo các ngành.
Cũng như là các chi.
Bộ thôn và ban mặt trận thôn đẩy mạnh công tác tuyên truyền và vận động nhân dân.
Cũng như là đặc biệt nhất là con em thanh thiếu niên hiện nay.
Tránh cái trường hợp để mà dụ dỗ cũng như là để chuyển sang những cái nước ngoài không đúng quy định.
Được biết, số thiếu nữ bị lừa sang Campuchia đều là đồng bào vùng cao Quảng Ngãi còn nhiều khó khăn.
Chủ yếu sống dựa vào nương rẫy.
Vụ việc là bài học đắt giá để bà con nhân dân cảnh giác trước thủ đoạn của các đối tượng.
Đưa dẫn người xuất cảnh trái.
Phép sang Campuchia lao động với chiêu trò dụ dỗ, việc nhẹ lương cao.